Trong buổi khảo sát vấn đề môi trường tại nhà máy nhiệt điện Duyên Hải và buổi làm việc với Ban Giám đốc Tổng công ty Phát điện 1.
Cùng Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện Duyên Hải 3, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt ra 6 vấn đề liên quan đến môi trường mà nhà máy nhiệt điện cần giải trình.
Sáu vấn đề gồm việc chưa hoàn thành hồ sơ về môi trường mà nhà máy đã đi vào hoạt động.
Việc xử lý nước thải, chất độc hại, bụi than và xỉ than, việc thay đổi xả xỉ than ướt thành xỉ than khô.
Việc lấy nước ngọt từ kênh 3 tháng 2 về phục vụ sản xuất của nhà máy.
Lãnh đạo Ban quản lý dự án nhiệt điện Duyên Hải 3 đã giải trình việc chậm báo cáo về tác động môi trường.
Đồng thời cho biết việc xử lý nước thải cũng như chất thải của nhà máy đang được kiểm tra nghiêm ngặt.
Đáp ứng các thông số cho phép về môi trường, nước làm mát lấy từ nước biển.
Việc lấy nước ngọt từ kênh mùng 3 tháng 2 chỉ để phục vụ nồi hơi với lưu lượng sử dụng khoảng 0,1 mét khối trên giây.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận việc nhà máy nhiệt điện Duyên Hải đi vào sản xuất đã có những đóng góp tích cực.
Trong việc giảm áp lực thiếu điện cho miền Nam, tăng nguồn thu ngân sách cho tỉnh Trà Vinh, giải quyết việc làm cho người lao động.
Đồng chí đề nghị Bộ Tài nguyên Môi trường cùng nhà máy nhiệt điện nhanh chóng xử lý dứt điểm các vấn đề về môi trường đã đặt ra.
Việc xả thải phải được giám sát chặt chẽ, cần lắp đặt trạm quan trắc môi trường, theo dõi thường xuyên để kịp thời xử lý khi có sự cố.